Là sẽ có nhiều nội tiết và dẫn đến cái tình trạng này.
Thường xuyên gặp ở những cái nhóm bệnh nhân này.
Thứ hai là những người có.
Cái cơ địa gầy.
Những cái người cơ địa gầy thường nó sẽ.
Đáp ứng với thuốc rất là tốt.
Và cũng có thể dễ bị gặp cái tình trạng này.
Nhóm tiếp theo nữa là.
Là những cái nhóm mà đã từng có tiền sử.
Quá khích trước đây rồi.
Thì đấy là những cái mà bác sĩ cần phải.
Có khai thác trước và bệnh nhân cũng thế.
Cũng sẽ phải chủ động.
Thông báo cho bác sĩ rằng là tôi đã từng bị.
Cái tình trạng như thế này và tôi đã xử trí như thế nào.
Để bác sĩ có cái phương án.
Lên cái phương án xử.
Chọn cái phác đồ điều trị cho mình.
Cũng như cái phương án dự phòng cái bệnh đó cho mình.
Cái bước tiếp theo nữa là.
Các bác sĩ sẽ phải sử dụng những cái phác đồ phù hợp.
Với cái liều lượng thuốc phù hợp.
Nếu như mà trên cái bệnh nhân.
Mà có nguy cơ kích thích quá kích cao.
Mà bác sĩ lại sử dụng liều cao.
Thì đương nhiên là bệnh nhân sẽ có nguy cơ nhiều hơn.
Đấy là cái việc sử dụng lựa chọn.
Và bác sĩ sẽ phải tuân thủ cái đó.
Rất là tốt. Một cái.
Điều bên cạnh đấy nữa, đấy là gì?
Các bác sĩ sẽ phải theo dõi rất là sát.
Bệnh nhân trong quá trình điều trị.
Để phát hiện sớm siêu âm.
Để xem có dịch ở trong bụng hay không.
Tốc độ phát triển của nó như thế nào.
Làm xét nghiệm xem là chỉ số nội tiết của bệnh nhân.
Nó ở mức độ bao nhiêu.
Vâng, một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi ạ.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân cần.
Tái khám định kỳ theo lịch hẹn.
Nhập viện kiểm tra ngay khi có những dấu hiệu bất thường.
Việc thăm khám vừa để theo dõi.
Tình trạng đáp ứng thuốc sau kích trứng.
Đồng thời có thể thay đổi phác đồ điều trị.
Khi cần. Trung tâm hỗ trợ.
Sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ đội ngũ y bác sĩ là những chuyên gia.
Hàng đầu trong lĩnh vực điều trị vô sinh hiếm muộn.
Sở hữu hệ thống máy móc trang thiết bị hiện đại.
Hệ thống phòng lab đạt tiêu chuẩn.
ISO 5 nghiêm ngặt.
Triển khai đa dạng tất cả các kỹ thuật hỗ trợ.
Sinh sản tiên tiến nhất hiện nay.
Hiện thực hóa ước mơ bồng bế con yêu.
Của hàng triệu cặp vợ chồng hiếm muộn.
Và những nội dung vừa rồi.
Cũng đã khép lại mục sức khỏe.
Năm ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị.
Đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Xin chào.
Và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.